Tiếp nối bản tin sẽ là những tin tức về y tế.
Kính thưa quý vị, sáng ngày 4 tháng 5, Bệnh viện Lê Văn Thịnh, Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đã cứu sống một thanh niên 29 tuổi uống thuốc ngủ tự tử do không tìm được việc làm.
Trước đó, bệnh nhân được đưa đến bệnh viện Lê Văn Thịnh cấp cứu trong tình trạng hôn mê.
Không có phản xạ, đồng tử co sau khi uống 80 viên phenobarbital, một loại thuốc an thần.
Các bác sĩ ngay lập tức đặt nội khí quản, máy thở, dùng thuốc vận mạch.
Và tư vấn gia đình lọc máu hấp phụ.
Sau 3 ngày lọc máu, bệnh nhân đã qua cơn nguy kịch, tình trạng tâm lý ổn định.
Theo các bác sĩ, bệnh nhân đã uống tổng cộng 8 gram phenobarbital.
Trong khi liều tử vong là từ 6 gram trở lên.
Đây là trường hợp hy hữu khi uống thuốc ngủ với lượng lớn như vậy.
Đáng chú ý, nếu trước đây bệnh viện Lê Văn Thịnh chỉ tiếp nhận 1 đến 2 ca tự tử một tháng.
Thì sau dịch Covid 19 mỗi tuần có từ 3 đến 4 ca.
Đây là tình trạng đáng báo động.
Các bác sĩ khuyến cáo việc dễ dàng mua và dùng thuốc an thần không có chỉ định.
Có thể gây ngộ độc, suy gan, suy thận và tử vong.